Thưa quý vị, căn cứ vào kết quả điều tra xác minh, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, đưa hối lộ, nhận hối lộ xảy ra tại Công ty Cổ phần Tập đoàn Thuận An và các đơn vị tổ chức có liên quan, đồng thời ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét như sau.
Nguyễn Duy Hưng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn Thuận An về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và đưa hối lộ.
Trần Anh Quang, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tập đoàn Thuận An về tội đưa hối lộ.
Nguyễn Khắc Mẫn, Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tập đoàn Thuận An về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và đưa hối lộ.
Nguyễn Văn Thạo, Giám đốc và Đàm Văn Cường, Phó Giám đốc Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình giao thông, nông nghiệp tỉnh Bắc Giang về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và nhận hối lộ.
Hoàng Thế Du, trưởng phòng Ban Quản lý Dự án tỉnh Bắc Giang về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định và lệnh trên, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tống đạt các quyết định.
Thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung lực lượng mở rộng điều tra, làm rõ hành vi vi phạm của các bị can.
Sai phạm tại Công ty Cổ phần Tập đoàn Thuận An và các đơn vị tổ chức cá nhân có liên quan để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật và thu hồi triệt để tài sản.
Vào ngày 15 tháng 4, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hòa Bình đã khởi tố vụ án và khởi tố 21 bị can về tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Qua công tác nắm bắt tình hình, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hòa Bình nhận thấy từ sau dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024 xuất hiện một nhóm đối tượng khoảng 25 đến 30 người.
Với danh nghĩa là khách du lịch đi lễ để thuê tàu du lịch hoạt động đánh bạc.
Các đối tượng lợi dụng địa hình sông nước là khu vực vùng lòng hồ sông Đà.
Để hoạt động đánh bạc lưu động bằng hình thức đánh sóc đĩa được thua bằng tiền.
Vào ngày 6 tháng 4, kiểm tra tàu chở khách khi đang vận chuyển theo hướng về bến cảng tại địa phận xã Thung Nai, huyện Cao Phong, tỉnh Hòa Bình.
Tổ công tác phát hiện tại khoang tàu có hơn 20 đối tượng đang có hành vi đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa, được thua bằng tiền mặt.
Phát hiện trên chiếu bạc số tiền 103 triệu 700 ngàn đồng, số tiền 19 triệu 900 ngàn đồng là tiền thu phế của các đối tượng tham gia đánh bạc.
Cùng các vật chứng, đồ vật, tài liệu có liên quan đến hành vi đánh bạc, đồng thời lập biên bản bắt người phạm tội quả tang, tạm giữ đồ vật, tài liệu có liên quan.
Mưa lốc xoáy đã xảy ra vào chiều ngày 14 tháng 4, đã gây thiệt hại nhiều hecta lúa và hoa màu, nhiều nhà dân bị hư hỏng ở huyện miền núi Anh Sơn, tỉnh Nghệ An.
Lãnh đạo Ubnd xã Đức Sơn, huyện Anh Sơn, tỉnh Nghệ An cho biết, trên địa bàn có hơn 170 hectare ngô.
Bị thiệt hại hoàn toàn. Bên cạnh đó có hơn 10 hecta lúa, 200 hecta rừng, 5 hecta bí xanh cũng chịu thiệt hại nặng nề.
Hiện chính quyền địa phương cùng cơ quan ban ngành đang tích cực hỗ trợ người dân khắc phục thiệt hại, ổn định cuộc sống.
Ubnd huyện Anh Sơn, tỉnh Nghệ An đang tiếp tục thống kê thiệt hại, hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả sau trận lốc xoáy kinh hoàng.
ubnd huyện anh sơn tỉnh nghệ an đang tiếp tục thống kê thiệt hại hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả sau trận lốc xoáy kinh hoàng
Sau nhiều ngày xét xử công khai vào chiều ngày 15 tháng 4, Tòa án Nhân dân tỉnh Khánh Hòa đã tiến hành tuyên án đối với 6 bị cáo trong vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.

Nhận định trong quá trình mua sắm vật tư y tế phục vụ phòng chống dịch.
Các bị cáo đã vi phạm quy định về đấu thầu thông đồng với các công ty trách nhiệm hiệu hạn phát triển công nghệ ứng dụng Việt Nam.
VNDT, công ty Trường Khuê, cơ sở kinh doanh Phong Phú gây thiệt hại cho nhà nước gần 16 tỷ đồng.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Huỳnh Văn Dõng, cựu giám đốc CDC Khánh Hòa, lĩnh 3 năm 6 tháng tù.
Trần Quốc Huy, cựu trưởng phòng tổ chức hành chính CDC Khánh Hòa, lĩnh 1 năm 7 tháng tù.
Nguyễn Trường Giang, cựu tổng giám đốc công ty VNDAT, 1 năm 6 tháng tù.
Nguyễn Thị Thúy, giám đốc phòng dự án VNDAT 1 năm 6 tháng tù.
Phan Phương Ngọc, cựu nhân viên khoa dược và tự y tế CDC Khánh Hòa, 1 năm 3 tháng tù.
Và bị cáo Cao Văn Cường, chủ hộ kinh doanh cơ sở Phong Phú, 1 năm 3 tháng tù nhưng cho hưởng án treo.
Vào sáng ngày 15 tháng 4, Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử.
Cựu Chủ tịch UBND tỉnh Phú Yên Phạm Đình Cự và cựu Giám đốc Sở Tài chính tỉnh Phú Yên Đỗ Duy Vinh.
Hai cựu lãnh đạo của tỉnh Phú Yên bị đưa ra xét xử về cùng tội danh vi phạm quy định.
Về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Theo nội dung báo cáo, từ tháng 11 năm 2012 đến tháng 1 năm 2013, khi giữ vị trí Chủ tịch UBND tỉnh Phú Yên.
Ông Cự biết thửa đất số 76, tờ bản đồ số 8, diện tích 1.183 m2 thuộc khu phố A2.
Đường Hùng Vương được Ubnd tỉnh Phú Yên giao cho công ty Pimefaco để thực hiện dự án.
Trung tâm kinh doanh dược mỹ phẩm và dịch vụ y tế.
Tuy nhiên, kết quả điều tra thì biết công ty này không triển khai được dự án.
Nhưng ông Cự và cấp dưới là ông Vinh vẫn làm các thủ tục cho công ty Pimefaco.
Chuyển nhượng quyền sử dụng đất của thửa đất nêu trên cho Ngân hàng Ngoại thương chi nhánh Phú Yên.
Việc làm này không đúng với quy định của pháp luật, gây thất thoát tài sản nhà nước với số tiền hơn 10 tỷ đồng.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên tuyên phạt bị cáo Phạm Đình Cự và bị cáo Đỗ Duy Vinh.
Cùng 3 năm tù cho hưởng án treo về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang cho biết đơn vị đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam ba bị can là Phạm Minh Luân, chú tại tỉnh Bình Dương.
Huỳnh Minh Tàn và Nguyễn Văn Hữu cùng chú tại tỉnh An Giang về tội trộm cắp tài sản.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra vào khoảng 20 h 30 phút ngày 9 tháng 2 năm 2024.
Khi cả ba đối tượng đi đến cổng trường mầm non thị trấn Chợ Mới thì phát hiện một chiếc xe mô tô dựng trước cổng trường.
Không có người trông coi và lúc này Tàn đứng cảnh giới, Luân và Hữu chạy đến lấy trộm chiếc xe.
Sau đó Luân điều khiển xe vừa trộm được đi tiêu thụ thì bị lực lượng công an thị trấn Chợ Mới bắt giữ cùng tăng vật.
Quá trình xác minh điều tra vụ việc, lực lượng công an đã bắt giữ Tàn và Hữu ngay sau đó.
Thưa quý vị, thời gian qua, Công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai đã luôn chủ động tấn công trấn áp tội phạm.
Do đó, nhiều băng nhóm tội phạm và tệ nạn xã hội đã bị lực lượng công an triệt xóa, góp phần giữ vững an ninh trật tự ở địa phương.
Trong đợt cao điểm tấn công chấn áp các loại tội phạm đảm bảo an ninh trật tự trước, trong và sau Tết Nguyên đán 2024.
Công an thành phố Long Khánh đã chủ động triển khai lực lượng, ngăn chặn, chia xóa và bắt giữ các đối tượng phạm tội nhằm bảo đảm tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Bên cạnh đó, lãnh đạo công an các thành phố cũng đã chỉ đạo các đội nghiệp vụ và công an các phường xã quyết liệt đấu tranh mạnh với các loại tội phạm.
Quản lý chặt hoạt động của các đối tượng hình sự, kinh tế, ma túy, các tụ điểm đường dây vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy, tổ chức đánh bạc trên địa bàn.
Công an thành phố luôn đề ra các chương trình, kế hoạch công tác để chỉ đạo thực hiện các đội nghiệp vụ, công an các xã phường trên địa bàn thành phố tập trung áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Và triển khai đồng bộ, quyết liệt để thống nhất thực hiện các nhiệm vụ phòng chống tội phạm trên địa bàn thành phố.
Chỉ tính riêng trong quý 1 năm 2024, trên địa bàn thành phố Long Khánh đã xảy ra 17 vụ phạm pháp hình sự.
Đã điều tra làm rõ 15 vụ, bắt 19 đối tượng, phát hiện 19 vụ ma túy, bắt xử lý 45 đối tượng, thu giữ 25,5 gram ma túy đá, phát hiện 14 vụ liên quan đến tội phạm kinh tế, môi trường.
Tăng cường công tác tuyên truyền để cho người dân nắm bắt được phương thức thủ đoạn hoạt động phạm tội của các loại tội phạm.
Ngoài ra thì đội cảnh sát hình sự là tăng cường công tác nghiệp vụ, rồi tăng cường công tác xã hội, đấu tranh các loại tội phạm.
Nhất là các loại tội phạm.
Xâm phạm sở hữu như là trộm cắp tài sản, cướp giật tài sản, sử dụng công nghệ cao.
Bên cạnh đó thì cũng yêu cầu bà con là ngoài tính chủ động của cơ quan chức năng thì yêu cầu bà con là phải nâng cao tính cảnh giác, giữ gìn tài sản của mình.
Và tìm hiểu pháp luật để tránh những trường hợp mất tài sản đáng tiếc.
Với sự chủ động trong triển khai thực hiện các biện pháp nghiệp vụ quản lý địa bàn, đối tượng.
Thời gian qua, tình hình an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội trên.
Địa bàn thành phố Long Khánh đã được đảm bảo.
Đặc biệt là trọng án không xảy ra, tai nạn giao thông từng bước được kiềm chế.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự, mang lại cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Thưa quý vị, hình thức lừa đảo tiền qua tài khoản ngân hàng hay thanh toán qua mã QR code.
Thì không còn là mới, nhưng hiện thì vẫn còn có nhiều người dân trở thành con mồi của các đối tượng lừa đảo.
Và mới đây, Công an thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai đã thực hiện lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Hạ Thị Ngọc về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản khi đang lẩn trốn trong nhà nghỉ.
Đây là đối tượng Hạ Thị Ngọc vừa bị công an thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai bắt giữ.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của hàng loạt cửa hàng thông qua việc tạo mã QR giả.
Đối tượng này đã chụp mã QR của các cửa hàng rồi gửi cho một đối tượng khác được quen qua mạng xã hội.
Không rõ địa chỉ cụ thể để tạo hóa đơn giả mỗi khi Ngọc đi mua sắm tại các cửa hàng.
Vào ngày 5 tháng 4 thì tôi có đi Lào Cai.
Và có đến cửa hàng quần áo và lấy hình ảnh giả để thanh toán và mua quần áo với giá là 1.670.000 đồng.
Và tối cùng ngày hôm đó tôi cũng có đi đến cửa hàng ăn và cũng đã lấy hình ảnh chuyển khoản giả.
Để chuyển khoản cho chủ cửa hàng ăn là 600.000 đồng. Thành công.
Và sáng ngày mùng 6 tháng 4, tôi cũng có đi ra chợ Cốc Lếu, Lào Cai và cũng đã lấy hình ảnh giả.
Để chuyển khoản thành công để với giá là 1 triệu để mua chiếc.
Phí ngày hôm đó. Tôi nhận thức là hành vi của tôi làm là sai ạ. Sai với pháp luật, sai với người dân ạ.
Bằng thủ đoạn này, đối tượng Ngọc đã tiến hành lừa đảo nhiều cửa hàng quần áo, quán ăn trên địa bàn tỉnh Lào Cai.
Hiện công an thành phố Lào Cai đang tiến hành đấu tranh xác minh về hành vi thực hiện lừa đảo liên tỉnh của đối tượng Ngọc.
Sử dụng lệnh chuyển tiền giả hay sử dụng chiêu trò đổi tiền mặt lấy tiền chuyển khoản.
Cũng là những mánh khóe tinh vi mà các đối tượng lừa đảo thường hay sử dụng.
Kể từ khi hình thức thanh toán quét mã QR phổ biến, đây là hình thức lừa đảo không mới.
Nhưng để tránh trở thành con mồi của các đối tượng thì các cửa hàng hơn lúc nào hết.
Vẫn cần nêu cao tinh thần cảnh giác mỗi khi giao dịch qua hình thức không dùng tiền mặt.
Hiện nay thì trên cái hình ảnh mà giao dịch thì có hiện cả giờ, cả mã giao dịch các thứ ấy. Thì.
Mình có thể là check so sánh cả hai bên nếu mà khớp với thời gian và giờ đấy thì mình có thể giao được cho khách.
Nhưng mà cũng đấy là một vấn đề mà để cho nhiều đối tượng.
Cũng lợi dụng nhiều.
Có thể là họ biết các manh mối đầu mối đấy thì họ sẽ sử dụng photo y hệt như vậy.
Nên là em nghĩ là hiện nay thì nhiều nơi thì nên là để cho tài khoản ấy.
Mình check được trước rồi mình hãng đưa đồ cho khách.
Khuyến cáo người dân nếu sử dụng dịch vụ qua tài khoản ngân hàng.
Cần lưu ý kỹ hóa đơn chuyển tiền, không giao dịch hàng hóa cho bất kỳ ai.
Nếu chưa nhận được tiền trong tài khoản ngân hàng kể.
Khi đã cung cấp hình ảnh chuyển khoản thành công.
Hiện với hệ thống công nghệ thông tin của ngân hàng.
Việc chuyển khoản sẽ nhận được thông báo có tiền trong tài khoản.
Vì thế, người tham gia giao dịch nên chờ thông báo nhận được tiền từ tài khoản.
Nhận được tiền từ ngân hàng thay vì chỉ tin tưởng vào hình ảnh chụp giao diện chuyển tiền thành công.
Bên cạnh đó, khi giao dịch cần lưu ý kỹ hình ảnh.
Giao dịch thành công vì hình ảnh sẽ có một số đặc điểm khác với hình ảnh.
Từ ngân hàng chính thống về màu sắc, phông chữ, thời gian.
Ngoài ra, để phòng tránh hình thức lừa đảo bằng mã QR.
Một hình thức ngày càng phổ biến và có tốc độ gia tăng nhanh chóng.
Đại diện Cục An toàn Thông tin, Bộ Thông tin và Truyền thông, công an các đơn vị địa phương.
Đã khuyến nghị người dùng đặc biệt cảnh giác với các mã QR được dán hoặc chia sẻ ở những nơi công cộng.
Hoặc được gửi qua mạng xã hội, email.
Qua đó người dân cần hết sức cảnh giác khi giao dịch bằng hình thức quét mã QR code.
Chiếc xe tải chở hàng đang lưu thông trên đèo Lò Xo, đèo thuộc xã Đắc Man, huyện Đắc Lây, tỉnh Con Tum.
Thì đã bất ngờ lao xuống mương thoát nước bên đường khiến hai người tử vong tại chỗ.
Vào khoảng 2 giờ ngày 16 tháng 4, xe ô tô tải mang biển kiểm soát 43C 14516 đang lưu thông theo hướng.
Từ Quảng Nam đi tỉnh Con Tum.
Xe ô tô tải đã bất ngờ tự gây tai nạn, lao xuống mương thoát nước bên trái đường.
Vụ tai nạn đã khiến hai người trên xe ô tô tải tử vong tại chỗ.
Các phương tiện lưu thông qua khu vực đèo Lò Xo bị ách tắc nhiều giờ liền.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, lực lượng chức năng huyện Đắc Lây đã khẩn trương có mặt tại hiện trường.
Để hỗ trợ người bị nạn và đồng thời điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Vào tối ngày 15 tháng 4, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra trên đường DT 741.
Đoạn qua khu phố 3 phường Tân Đồng, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Giữa xe khách và hai xe máy khiến một người tử vong tại chỗ.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 18 h 30 phút vào tối cùng ngày, tài xế Trần Thành Tăng.
Trú tại tỉnh Bình Phước điều khiển xe khách loại 9 chỗ lưu thông trên đường dt 741.
Hướng từ tỉnh Bình Dương đi thành phố Đồng Xoài, đến ngã ba giao nhau với đường Lê Lợi.
Thuộc khu phố 3 phường Tân Đồng thì bất ngờ tông vào xe máy mang biển số 93 P một.
Do ông Phạm Đức An, 61 tuổi, trú tại phường Tân Đồng, điều khiển lưu thông phía trước.
Cú tông mạnh đã khiến cho ông An và xe máy bị văng hàng chục mét ra giữa làn đường ô tô, tử vong tại chỗ.
Chiếc xe khách tiếp tục lao lên vỉa hè tông thẳng vào một xe máy dựng bên đường, kéo lê chiếc xe này dưới gầm.
Nguyên nhân vụ tai nạn vẫn đang được điều tra làm rõ.